Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng cho biết, bước vào mùa mưa.
Ngành nông nghiệp đang triển khai công tác trồng rừng, trồng cây phân tán năm hai nghìn.
Trong đó tập trung triển khai trên các diện tích rừng bị phá, đất lâm nghiệp sau giải tỏa, đất lâm nghiệp còn trống.
Các diện tích rừng sau khi trồng mới được giao cho các đơn vị chủ rừng, cộng đồng dân cư và các hộ, tổ nhận khoán quản lý bảo vệ.
Cùng với việc trồng rừng, các địa phương đơn vị chủ rừng trong tỉnh Lâm Đồng chủ động gieo ươm sản xuất đầy đủ số lượng.
Tiêu chuẩn chất lượng, chủng loại cây giống phù hợp với các khu vực trồng rừng, trồng cây phân tán trên địa bàn.
Kết thúc mùa trồng rừng năm 2020, ngành nông nghiệp Lâm Đồng kịp thời đánh giá biểu dương những điển hình tiêu biểu.
Nhắc nhở những địa phương đơn vị thực hiện chưa đạt hiệu quả.
Được biết trong 5 năm qua, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành giải tỏa khoảng 1.200 hectare đất lâm nghiệp bị lấn chiếm.
Trồng lại hơn 850 hectare rừng.
Bên cạnh đó, địa phương này còn triển khai đề án tái cơ cấu ngành lâm nghiệp và đã trồng mới hơn 11.500 hecta rừng.